1-0. Chỉ 3 phút sau, Hà Nội tìm được bàn gỡ sau pha bóng Quang Hải dứt điểm ngoài vòng cấm, đập chân hậu vệ đội khách bay vào lưới.
Tận dụng tinh thần đang lên cao sau bàn gỡ, đội chủ nhà tiếp tục có thêm bàn thắng nâng tỷ số lên 2-1 của Văn Kiên ở phút 39.
Tuy nhiên, kịch tính của trận đấu chưa dừng lại bởi ngay khi hiệp 1 khép lại.
Oma tiếp tục đưa trận đấu trở về vạch xuất phát sau pha đặt lòng đẳng cấp.
Thế trận đôi công hấp dẫn tiếp tục được hai đội duy trì trong hiệp 2.
Phút 69, từ pha bóng tấn công trung lộ, Moses nhả bóng vừa tầm để Hùng Dũng băng vào dứt điểm hiểm hóc, đưa Hà Nội vươn lên dẫn trước 3-2.
Sau bàn thắng này, kịch tính của trận đấu tiếp tục tăng lên.
Phút 82, từ quả đá phạt trực tiếp ở khoảng cách 25m, Hoàng Thịnh tung cú sút thẳng hạ gục Minh Long quân bình tỷ số 3 đều.
Những tưởng trận đấu sẽ khép lại với kết quả hòa.
Thì ở phút thứ 85, cầu thủ vào sân thay người Thái Quý ấn định chiến thắng 4-3 đầy kịch tính cho Hà Nội sau tình huống đánh đầu lái bóng đẹp mắt.
Ba điểm trong trận đấu này giúp câu lạc bộ Hà Nội tiếp tục vững vàng ở ngôi đầu bảng.
Một cuộc chạm trán cũng được chú ý đó là cuộc đối đầu giữa Hoàng Anh Gia Lai và Sông Lam Nghệ An trên sân Pleiku.
Tuy nhiên, khán giả chỉ được chứng kiến một bàn thắng của đội bóng phố núi.
Phút 22, tiền vệ Lương Xuân Trường đá phạt kiến tạo.
Với quả bóng treo vào khu vực cấm địa để Việt Hưng đánh đầu ngược mở tỷ số cho Hoàng Gia Lai.
Dù rất cố gắng tấn công trong hiệp 2, nhưng Sông Lam Nghệ An vẫn không thể chọc thủng mành lưới của Văn Tiến.
Và 1-0 là kết quả cuối cùng của trận đấu.
Sau vòng 9, Hoàng Anh Gia Lai vươn lên đứng ở vị trí thứ 7 trên bảng xếp hạng với 13 điểm.
Trong khi đó, Sông Lam Nghệ An đứng áp chót và chỉ hơn đội cuối bảng Nam Định 3 điểm.
Chuyển sang những thông tin thể thao quốc tế.
Đêm qua rạng sáng ngày hôm nay, cả thế giới bóng đá cùng hướng về trận chung kết UEFA Champions League.
Được chờ đợi nhất năm giữa Real Madrid và Liverpool.
Và không phụ sự kỳ vọng của người hâm mộ, cả hai đội bóng đã cống hiến cho khán giả.
Một màn đọ sức rất hấp dẫn, kịch tính và đầy các cung bậc cảm xúc.
Đã có nước mắt, những sai lầm ngớ ngẩn và siêu phẩm được tạo ra trong trận chung kết này.
Trận chung kết Champions League khởi đầu với sự chủ động của Liverpool.
Đại diện nước Anh cầm bóng tới hơn 60% và tạo ra một số cơ hội nguy hiểm.
Về phía khung thành của Navas.
Tuy nhiên khi đang chơi hay, Liverpool gặp bất lợi lớn khi Salah gặp chấn thương phải rời sân.
Mất ngôi sao số 1 của mình, đội bóng thành phố Cảng dễ dàng đánh mất thế trận.
Trước khi chứng kiến sai lầm của Karius ở phút 51 giúp Karim Benzema dễ dàng ghi bàn khai thông bế tắc.
Dù sau đó vài phút, Sadio Mane giúp Liverpool săn bằng cách biệt bằng cú dứt điểm cận thành.
Nhưng với sự xuất thần, Gareth Bale đã chấm dứt giấc mơ vô địch của The Kop.
Đầu tiên là pha tung người móc bóng đầy điệu nghệ của ngôi sao xứ Wales để nâng tỷ số lên 2-1.
Trước khi chính cầu thủ mang áo số 11 tung ra cú sút xa, buộc Karius tiếp tục mắc sai lầm.
Thắng 3-1, thầy trò Zidane viết tiếp lịch sử với lần thứ ba liên tiếp đăng quang tại đấu trường UEFA Champions League.
Sau khi cùng đồng đội làm nên chiến tích lịch sử khi đăng quang Champions League lần thứ 3 liên tiếp.
Siêu sao Cristiano Ronaldo đã rút lại lời và tỏ ra hối hận với những tuyên bố có thể chia tay Real Madrid trước đây.
Sau khi cùng đồng đội tạo nên chiến tích lịch sử khi đăng quang Champions League 3 mùa liên tiếp.
Siêu sao Cristiano Ronaldo đã cảm thấy hối hận với những tuyên bố có thể chia tay Real Madrid trước đây.
Ở trận chung kết Champions League mùa giải năm nay, Ronaldo thi đấu không nổi bật và mờ nhạt trong suốt 90 phút.
Tuy nhiên, cú đúp bàn thắng của Gareth Bale cùng bàn mở tỷ số đầy may mắn của Karim Benzema.
Đã giúp Kền Kền Trắng đăng quang ngôi vô địch lần thứ ba liên tiếp.
Đây cũng là danh hiệu Champions League thứ 5 của riêng Ronaldo, nhiều hơn bất cứ cầu thủ nào trong lịch sử. Por respeto a mis compañeros, por respeto a la afición, que ellos merecen también una respuesta porque siempre me apoyan, siempre están ao meu lado. Lúc này là thời điểm để ăn mừng. Trong vài ngày tới, tôi sẽ trả lời người hâm mộ về tương lai của tôi. Được chơi cho Madrid thật tuyệt. Bây giờ là khoảnh khắc chúng tôi tận hưởng chiến thắng. Y es el momento oportuno, pero Tương lai.
Ronaldo từng nhiều lần úp mở về tương lai, nhưng cuối cùng vẫn ở lại Real Madrid.
Mùa giải này, anh tiếp tục là ngôi sao sáng nhất của Los Blancos.
Khi có tới 15 bàn thắng sau 13 trận đấu tại Champions League và giành danh hiệu vua phá lưới.
Phút 25 của trận cầu chung kết Champions League.
Mohamed Salah đã gặp chấn thương vai sau pha va chạm với Sergio Ramos.
Và phải rời sân ít phút sau đó trong nước mắt.
Tiền đạo người Ai Cập đã được đưa ngay tới bệnh viện để kiểm tra.
Sau trận đấu, huấn luyện viên Jurgen Klopp cho biết.
Salah đã bị trật khớp vai và phải.
Cần tới 12 đến 16 tuần để hồi phục.
Trong khi đó, World Cup chỉ còn khoảng hơn 2 tuần nữa là chính thức khởi tranh.
Chính vì vậy, khả năng ngôi sao người Ai Cập phải ngồi nhà xem World Cup là rất cao.
Trong pha tranh chấp với Sergio Ramos.
Mohamed Salah đã bị khống chế và gặp phải chấn thương khi tiếp đất.
Buộc phải rời sân ở phút 30.
Và theo các bác sĩ của Liverpool.
Hiện tại vẫn chưa rõ mức độ nghiêm trọng của chấn thương vai mà tiền đạo người Ai Cập gặp phải.
Cũng như chưa thể biết chính xác thời gian để anh có thể hồi phục.
Trong bối cảnh vòng chung kết World Cup chỉ còn nửa tháng nữa sẽ diễn ra.
Liên đoàn bóng đá cũng như người hâm mộ đội tuyển Ai Cập.
Đang theo dõi sát sao những tình hình sức khỏe của cầu thủ quan trọng nhất trong đội hình.
Không chỉ thi đấu chói sáng dưới màu áo câu lạc bộ.
Mohamed Salah còn là nhân tố chính giúp đội bóng của quốc gia Bắc Phi.
Vượt qua vòng loại để góp mặt tại kỳ World Cup năm nay trên đất Nga.

Phút 23, Fulham có bàn thắng vươn lên dẫn trước nhờ công của Tom Cairney. Sau bàn thua, Aston Villa vùng lên.

của tom cagney fulham đã đánh bại aston villa
qua đó chính thức được lên chơi tại giải ngoại hợp anh mùa giải tới
Tuy nhiên, các cầu thủ Aston Villa cũng không thể tận dụng được cơ hội này.
Và đành chấp nhận thua với tỷ số chung cuộc 0-1.
Kết quả này cũng đồng nghĩa với việc Fulham chính thức thăng hạng lên chơi ở Premier League.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại bản tin tối ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.